Tại thành phố Lạng Sơn vào lúc 10 h 40 phút ngày 14 tháng 9, tại nhà nghỉ Đinh Gia thuộc phường Hoàng Văn Thụ.
Thành phố Lạng Sơn, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã bắt quả tang đối tượng Lý Văn Nam.
Trú tại xã Xuân Mãn, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn, đang có hành vi mua bán vận chuyển trái phép gần 2 kg ma túy tổng hợp dạng đá.
Khai thác tại chỗ, đối tượng khai nhận 2 kg ma túy tổng hợp này được đối tượng mua và vận chuyển từ Trung Quốc vào Việt Nam qua lối mòn trên biên giới.
Với mục đích đưa về thành phố Lạng Sơn bán cho một đối tượng không quen biết tên là Thuận để kiếm lời.
Ngay sau khi bị bắt giữ, lập biên bản, Phòng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Lạng Sơn đã bàn giao đối tượng và tang vật cho Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.